Thành phố Quy Nhơn mưa lớn những ngày qua khiến nhiều nhà dân ở phường Trần Quang Diệu bị ngập.
Quốc lộ 1 ngập hơn 0,5 mét. Ngoài ra, một số địa phương của thành phố cũng bị ngập.
Dự báo những giờ tới, trên địa bàn tỉnh Bình Định sẽ xảy ra nhiều đợt mưa lớn.
Mực nước lũ trên các sông tiếp tục ở mức 1, báo động 2 và trên báo động 3.
Trong 12 đến 24 giờ tới, mực nước lũ ở các sông tiếp tục dao động ở mức cao và xuống chậm.
Hạ lưu sông Côn có dao động và xuống chậm nhưng vẫn còn ở mức trên báo động 3.
Còn đưa tin mưa lũ lớn nhiều ngày khiến nước lũ dâng cao.
Nhiều tuyến giao thông ở Bình Định và Phú Yên bị chia cắt vì đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Mưa lớn suốt 4 ngày khiến nước lũ ở Bình Định lên nhanh.
Sáng ngày 30 tháng 11, huyện Tuy Phước là nơi nặng ngập nhất tỉnh.
Nhiều đoạn trên tỉnh lộ 640 qua huyện này ngập sâu 0,4 đến 1,2 mét.
Người dân phải sử dụng dịch vụ xe cơ giới để qua các đoạn ngập.
Với giá 50.000 đồng mỗi người một xe máy.
Thậm chí, đoàn rước dâu về nhà chú rể ở thôn Kỳ Sơn, xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Phải thuê xe tải để vượt qua đoạn nước lũ chia cắt trên tỉnh lộ 600.
Ở thôn Hưng Nghĩa, xã Phước Nghĩa, mênh mông nước, hàng chục cảnh sát bộ đội dùng cano.
Thuyền máy tiếp cận khu vực nguy hiểm, đưa người dân đến nơi an toàn.
Hay tại điểm trường ở khu phố Phong Thạnh, thị trấn Tuy Phước ngập gần nửa mét phải dừng dạy học.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định, mưa lũ làm cho 66.000 học sinh không thể đến trường.
Nhiều khu dân cư ở thành phố Quy Nhơn cũng bị ngập nặng do mưa lớn.
Nhiều người được chính quyền di rời đến nơi an toàn.
Đến trưa ngày 30 tháng 11, thành phố Quy Nhơn đã di rời 254 hộ với 683 người.
Phú Cát đã di rời 36 hộ ở núi Gành.
Xã Minh Cát do ngọn núi này thường xuyên bị sạt lở.
Thị xã An Nhơn di rời 137 hộ với 278 người đến nơi an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Lũ lụt năm nay đạt đỉnh tương đương với đợt lũ lịch sử năm 2000.
Mười sáu, huyện Phù Cát bị ngập hơn 1.500 nhà, huyện Tuy Phước ngập hơn 11.000 nhà.
Thị xã An Nhơn ngập gần 3.000 nhà, thị xã Hoài Nhơn ngập hơn 500 nhà.
Huyện An Lão ngập gần 250 nhà, Hoài Ân ngập gần 1.500 nhà, thành phố Quy Nhơn ngập hơn 1.300 nhà.
Chủ tịch Ubnd Phú Yên Trần Hữu Thế cho biết đã thống nhất cho thủy điện Sông Hinh.
Và sông Ba Hạ xả lũ, tổng lượng về hạ lưu có thể lên đến 9.000 mét khối trên giây.
Tuy nhiên, thủy triều có thể đạt đỉnh lúc 19 giờ nên tỉnh yêu cầu hai thủy điện xả lũ.
Phải đảm bảo lượng nước về hạ lưu phù hợp với lịch thủy triều, giảm thiệt hại cho người dân ở cuối nguồn.
Sáng nay, mực nước sông Kỳ Lộ, huyện Đồng Xuân vượt báo động 3.
Nhiều khu dân cư tại xã Xuân Sơn Bắc, Xuân Sơn Nam, Xuân Quang Ba bị ngập sâu.
Có nơi gần nửa mét khiến một số nơi bị cô lập.
Tỉnh lộ 641, 642, 647 cũng bị ngập, có đoạn hơn 1 mét.
Chính quyền huyện đã sơ tán 1.900 người dân ở các điểm thấp trũng, sung yếu đến nơi an toàn.
Tại Gia Lai, hàng chục nhà dân và hàng trăm cây hoa màu của người dân ở thị xã Ayun bị ngập sâu trong nước.
Tại phường Đoàn Kết, hơn 14 người bị mắc kẹt do nhà bị ngập và được chính quyền giải cứu.
Ngoài thị xã Ayun, mưa lớn còn làm nhiều nơi ở huyện Lapa, Phú Thiện, Đắc Pơ.
Các bang bị ngập.
Trong đó, tại huyện Lapa, thôn Bôn Dứ, xã La Prai với hơn 1.200 người bị cô lập.
Đến trưa ngày 30 tháng 11, quốc lộ 27C đoạn qua xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương, Lâm Đồng vẫn tê liệt vì sạt lở.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng đã huy động hai máy múc hoạt động hết công suất để giải phóng khối lượng lớn đất.
Tuy nhiên, công tác khắc phục gặp nhiều khó khăn do vẫn mưa lớn.
Sau khi nắm được thông tin quốc lộ này bị sạt lở.
Nhiều phương tiện đã lựa chọn hành trình từ Lâm Đồng đi qua Khánh Hòa hoặc ngược lại trên quốc lộ 27 qua Ninh Thuận.
Miền Trung và Tây Nguyên có mưa lớn 4 ngày qua.
Hôm 29 tháng 11, Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, lượng mưa đo được là 200 đến 375 mm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng áp thấp và không khí lạnh, nhiễu động gió đông trên cao.
Hôm nay, miền Trung và Tây Nguyên tiếp tục có mưa, lượng mưa từ 40 đến 200 mm.
Mưa lớn khả năng gây ra ngập úng, lũ quét, sạt lở đất.
Nhiều nơi, các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai và Đắk Lắk có rủi ro thiên tai cấp 2.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Ninh Thuận, các khu vực khác ở Tây Nguyên rủi ro thiên tai cấp độ 1.
Theo báo Thanh Niên, biến thể mới Omicron với số lượng đột biến gây lo ngại có thể lọt qua hàng rào miễn dịch.
Làm nổi lên câu hỏi liệu các loại vaccine có còn tác dụng hay không, hay các hãng dược sẽ phải bào chế những loại mới.
Ngày 27 tháng 11, đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế cho biết hiện chưa có câu trả lời rõ ràng.
Vì biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Theo các nhà nghiên cứu tại Nam Phi, Omicron cho thấy có năng lực cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong viện đột phá hệ miễn dịch được hình thành sau khi tiêm vaccine hay khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sẽ cần thêm khoảng 2 tuần thu thập số liệu để tìm hiểu xem Omicron có làm tăng nguy cơ bệnh nặng.
Hoặc tử vong trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Đến lúc đó, nếu xác định các loại vaccine hiện tại không thể cung cấp bảo vệ.
Thích đáng, các hãng dược sẽ phải hành động để đối phó thách thức mới.
Mới đây, công ty công nghệ sinh học Nanovac cho biết đang nghiên cứu một loại vaccine để chống lại biến thể Omicron.
Theo người phát ngôn của công ty, vaccine sẽ chứa protein đột biến trong biến thể Omicron.
Để người được tiêm chủng có thể phát triển phản ứng miễn dịch, nhưng việc thử nghiệm và sản xuất có thể sẽ mất vài tuần.
Trước đó, BioNTech nổi tiếng với vaccine Pfizer-BioNTech hôm ngày 26 tháng 11 cho biết.
Đang tìm thêm dữ liệu về Omicron để xác định có cần vaccine mới hay không.
Pfizer và BioNTech nói rằng nếu cần, họ sẽ xuất xưởng một loại vaccine có thể chống lại biến thể này trong khoảng 3 tháng tới.
Moderna trong một tuyên bố cũng cho biết đang nỗ lực để tìm ra vaccine tăng cường phù hợp với chủng mới.
Bằng cách thử dùng vaccine hiện tại có liều cao hơn và nghiên cứu các loại khác.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, theo đại diện của Moderna.
Nhóm chuyên gia của họ đang làm việc chăm chỉ để nghiên cứu động lực của Omicron.
Dự kiến đầu năm sau, hãng dược có thể điều chế thành công vaccine mới.
Thông báo do giám đốc y tế của Moderna Paul Button.
Phỏng vấn của The Andrew Mark Show trên đài BBC.
Nhà sản xuất đến từ Mỹ cho hay họ có thể tung ra loại vaccine COVID-19 được cải tiến công thức.
Dành riêng để chống biến chủng đáng lo ngại Omicron.
Thời điểm mà Moderna dự kiến ra mắt sản phẩm này là đầu năm 2022.
Nếu phải sản xuất công thức vaccine hoàn toàn mới, chúng tôi sẽ có nó vào đầu năm 2022.
Trước khi sẵn sàng sản xuất số lượng lớn, giám đốc y tế của Moderna nói.
Moderna là vaccine dựa trên nền tảng mRNA và chúng tôi có thể phát triển rất nhanh.
Chúng tôi sẽ biết khả năng bảo vệ của vaccine hiện tại trước biến chủng mới trong vài tuần nữa, ông Buro nói.
Theo CNBC, đại diện hãng dược vẫn chưa tiết lộ phiên bản vaccine này có phải công thức mới hay không.
Vấn đề liệu có thực sự cần công thức vaccine hoàn toàn mới hay phiên bản vaccine hiện tại.
Cũng có chống được biến chủng Omicron cũng không được nhắc tới.
Vào ngày lễ tạ ơn của Mỹ, Moderna đã huy động hàng trăm nhà nghiên cứu từ sáng sớm.
Để bước vào dự án phân tích, mổ xẻ biến chủng Omicron.
Trước câu hỏi liệu người đã tiêm 3 hoặc 4 liều vaccine COVID-19 sẽ được bảo vệ tốt hơn.
Trước biến chủng mới, ông Button nhấn mạnh điều này phụ thuộc vào thời gian tính từ mũi tiêm cuối cùng.
Dù vậy, đến thời điểm này, chuyên gia của Moderna chưa thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Vì tất cả số liệu đang được nhóm chuyên gia của hãng dược làm việc ngày đêm để tìm ra.
Vaccine COVID-19 hiện tại vẫn có thể cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Do đó, ông Button nhấn mạnh, người chưa được tiêm chủng hoặc đủ điều kiện tiêm mũi tăng cường.
Nên sớm được nhận vaccine covid mười chín.
Đây là chủng virus nguy hiểm, nhưng tôi khá lạc quan vì chúng ta có nhiều thứ trong kho vũ khí chống lại nó.
Vị chuyên gia nói thêm.